Kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý kéo dài 7 ngày.
Từ chiều ngày hôm qua đến rạng sáng nay, người dân các tỉnh thành đã bắt đầu đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng quay trở lại với công việc và học tập.
Từ tờ mờ sáng tại bến xe miền Đông, lượng xe khách từ các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và phía Bắc đổ về ngày càng đông.
Xe về bến từ rạng sáng nên hành khách tìm phương tiện trung chuyển để về nhà khá vất vả.
Khi không có nhiều lựa chọn, nhiều người kiên nhẫn chờ đợi các chuyến xe buýt khởi hành.
Bên ngoài cổng chính bến xe trên đường Đinh Bộ Lĩnh diễn ra tình trạng xe taxi, xe công nghệ dừng đổ lộn xộn, tranh giành, níu kéo khách.
Trong khi đó, chiều qua, người dân từ các tỉnh miền Tây đã bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng phương tiện qua quốc lộ 50 và cầu Rạch Miễu nối tỉnh Tiền Giang và Bến Tre ngày càng đông.
Tuy nhiên do lực lượng chức năng đã triển khai kế hoạch phân luồng, điều tiết từ xa, nên tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài không xảy ra.